Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, cả miền Bắc sẽ có mưa rào và rông.
Với nhiều điểm mưa vừa và mưa to.
Thời gian xảy ra mưa rông mạnh sẽ tập trung chính trong đêm nay và sáng ngày mai.
Với lượng mưa từ 30 năm mươi mm, có nơi cao hơn.
Mưa cộng thêm với gió đông bắc của khối khí lạnh thổi xuống.
Sẽ mang đến thời tiết mát mẻ cho toàn miền Bắc.
Với mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Phổ biến chỉ từ 21 đến 24 độ.
Thậm chí một số nơi ở vùng núi phía Bắc sẽ có mức nhiệt thấp hơn.
Còn nền nhiệt trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh Bắc Bộ.
Sẽ giao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Rãnh mây rông ở phía bắc bị đẩy xuống cũng khiến cho khu vực từ Thanh Hóa.
Trở vào tới Thừa Thiên Huế chuyển nhiều mây hơn.
Có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Thời gian mưa ở khu vực này tập trung chính trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Cũng do có mưa nên nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế không cao, dao động từ 31 đến 34 độ, trời khá là mát mẻ.
Nằm xa hơn về phía nam nên các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ít chịu tác động của rãnh mây rông.
Vì thế đêm nay có mưa ở một vài nơi, ngày mai trời nắng, cục bộ có nắng nóng.
Với mức nhiệt độ giao động từ 33 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Nhưng về chiều tối mai, ở đây cũng có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Bước sang tháng 5 cũng là mùa mưa ở các tỉnh phía Nam.
Vì thế những cơn mưa rông xuất hiện ngày càng nhiều.
Những cơn mưa sẽ tiếp tục lặp lại trong chiều và tối mai.
Mặc dù là lượng mưa có xu hướng giảm hơn so với hôm nay.
Song cục bộ vẫn có những điểm mưa trên 30 mm kèm theo rông.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc sét và gió giật.
Nên người dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, song hầu hết cũng chỉ đều dao động.
Ở ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực có thời tiết đáng lưu ý nhất vẫn là vịnh Bắc Bộ.
Với mưa rào và rông rải rác gây giảm tầm nhìn.
Nguy cơ tố lốc và gió giật mạnh.
Trong khi đó với các vùng biển khác hầu như khá ít mưa, tầm nhìn thoáng đãng.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam ở mức cấp 4.
Trong khi ở khu vực giữa và nam của Biển Đông.
Vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc đến đông ở mức cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.